Hơn 100 tài liệu, hình ảnh được lựa chọn từ nhiều nguồn, nhiều quốc gia trong nhiều giai đoạn lịch sử về cuộc đời và sự nghiệp cách mạng của Chủ tịch Hồ Chí Minh đã được giới thiệu tại triển lãm Hồ Chí Minh.
Cuộc đời và sự nghiệp từ tài liệu lưu trữ Việt Nam và quốc tế vừa diễn ra trong khuôn viên khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh tại Phủ Chủ tịch.
Với bố cục 3 phần, triển lãm đã giới thiệu một cách khái quát nhất cuộc đời và sự nghiệp của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Bên cạnh những tư liệu hình ảnh tiêu biểu đã được công bố rộng rãi, triển lãm lần này giới thiệu một số tư liệu mới do Cơ quan Lưu trữ Hoa Kỳ cung cấp.
Như bức thư của Chủ tịch Hồ Chí Minh gửi Tổng thống Mỹ Henry Truman ngày 18 tháng 1 năm 1900.
Đề nghị Mỹ cùng Liên Hợp Quốc can thiệp và có giải pháp trước cuộc chiến xâm lược của thực dân Pháp ở Việt Nam.
Triển lãm không chỉ giới thiệu những tư liệu gắn liền với một vị lãnh tụ đã dành cả cuộc đời để đấu tranh cho độc lập dân tộc.
Mà còn khẳng định giá trị to lớn của tư tưởng Hồ Chí Minh, di chúc thiêng liêng và tấm gương đạo đức cách mạng trong sáng cao cả của người.